Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Liên quan vụ triệt phá nhóm lừa đảo nhận quà, công an xác định thủ đoạn của đối tượng cầm đầu.
Là thuê nhân viên bố trí làm việc tại nhiều cán bộ, nhiều căn hộ khác nhau.
Ở chung cư trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo để lừa đảo.
Nhóm đối tượng chuẩn bị các thiết bị như máy vi tính, điện thoại có kết nối các đầu số ảo.
Danh sách số điện thoại, kịch bản để nhân viên sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo.
Cuộc gọi được mã hóa, số điện thoại hiển thị bên người nghe là số điện thoại ảo, không có thật.
Để gọi điện thoại thông báo rằng người nhận cuộc gọi là một trong những khách hàng may mắn.
Được trúng thưởng một phần quà có giá trị như xe máy, điện thoại.
Để nhận quà, người may mắn đó phải mua sản phẩm do nhóm bán để nhận mã trúng thưởng.
Hoặc phải nộp một số tiền gọi là chi phí nhận quà.
Khi đồng ý mua sản phẩm hoặc nộp tiền, kẻ xấu đóng gói hàng hóa, giả thông tin trúng thưởng.
Giao qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền COD. Sau khi nhận hàng, trả tiền hoặc đóng tiền.
Chi phí nhận quà sẽ tiếp tục bị kẻ xấu lừa đóng thêm các loại phí khác.
Cho đến khi không còn khả năng đóng thêm được nữa thì cắt liên lạc.
Do số điện thoại ảo nên người bị lừa không thể liên lạc.
Mỗi ngày trung bình một nhân viên thực hiện khoảng 300 cuộc gọi.
Mỗi tháng, Công trả lương cứng cho nhân viên và phần trăm thưởng thêm.
Dựa trên doanh thu bất chính lừa đảo được.
Công an quận 11 tp hcm phát hiện nhóm này đã lừa đảo hàng ngàn người.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, thu lợi mỗi tháng hơn 2 tỷ đồng.
Liên quan tới vụ tai nạn.
Lao động đặc biệt nghiêm trọng trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá.
Ở nhà máy xi măng thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Làm 7 công nhân tử vong, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình thân nhân của người bị nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có các biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái khẩn trương tổ chức thăm hỏi chu đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi động viên hỗ trợ các nạn nhân bị thương, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ubnd tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo doanh nghiệp rà soát kỹ các quy định tiêu chuẩn, quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng.
Kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai.
bộ công an chỉ đạo công an tỉnh yên bái phối hợp với bộ lao động thương binh và xã hội
Và được giao giữ nhiều chức vụ vai trò quan trọng trong tổ chức này.
Thảo và đồng bọn đã lợi dụng các trang mạng xã hội, ứng dụng liên lạc qua internet để tuyên truyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước, nói xấu chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật nhà nước Việt Nam, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, đề cao, ca ngợi, suy tôn, sùng bái cá nhân Đào Minh Quân.
Thực hiện âm mưu phát triển lực lượng trong nước chống phá Đảng, nhà nước ta.
Hành vi của các bị cáo đã bị cơ quan an ninh công an tỉnh Gia Lai phát hiện.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và công an nhiều tỉnh thành.
Tiến hành điều tra bắt giữ, thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Việc đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ, xử lý kịp thời tổ chức phản động này đã góp phần nâng cao vị thế, uy tín của Đảng và chính quyền các cấp.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chiều nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích tiếp tục phần xét hỏi.
Tại phiên tòa, bị cáo Thanh cho biết đồng ý với nội dung của cáo trạng và sẽ chấp nhận mọi phán quyết của hội đồng xét xử.
Tại tòa, bị cáo Thanh khai lúc thực hiện giao dịch với các bị hại.
Bị cáo đã không nhận thức được đó là ký hợp đồng chuyển nhượng.
Tuy nhiên, sau khi được Viện Kiểm sát giải thích, bị cáo đã nhận ra hành vi của mình là sai.
Giải thích về giao dịch với bị cáo Lâm Sơn Hoàng.
Trần Quý Thanh cho rằng mình không cho vay mà chỉ thực hiện mua bán tài sản.
Bị cáo cam kết sẽ bán lại tài sản nếu ông Hoàng có nhu cầu và khẳng định bản thân thiện chí trong giao dịch.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo là giao dịch dân sự cho vay.
Nhưng khi bị cáo chỉ tuyên bố ông Hoàng mất quyền đối với tài sản thì bị cáo đã vi phạm pháp luật.
Tại tòa, Trần Uyên Phương thừa nhận toàn bộ hành vi như cáo trạng.
Đối với giao dịch của ông Hoàng, Phương không tham gia bàn bạc, chỉ ký hợp đồng sang tên và nhượng quyền.
Bị cáo Phương cũng đồng ý trả lại 115 tỷ đồng đã vay và nhận lại giấy tờ 4 thửa đất cho ông Hoàng.
Trong một diễn biến khác, bà Đặng Thị Kim Oanh có gửi đơn đến hội đồng xét xử.
Yêu cầu các bị cáo phải hoàn trả một lần đầy đủ 100% cổ phần của công ty Minh Thành.
Toàn bộ dự án khu dân cư dịch vụ tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và dự án khu dân cư Nhơn Thành, tỉnh Đồng Nai, đồng thời phải thanh toán phần thiệt hại do mất cơ hội phát triển kinh doanh.
Tổng số tiền bà Oanh yêu cầu bồi thường là hơn 531 tỷ đồng.
Về quan hệ dân sự vay tài sản, bà Oanh đề nghị sau khi trừ tiền gốc đã trả.
Tính lãi lại thì số tiền lãi phạt vượt quá quy định, Bảo Anh có nghĩa vụ thanh toán cho Trần Quý Thanh 235,7 tỷ đồng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House với phần xét hỏi các bị cáo.
Phiên tòa được mở do có 43 trong tổng số 67 bị cáo kháng cáo, đề nghị tòa xem xét lại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Ngoài ra vụ án còn có kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Gồm Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Quốc tế Hoàng Nam Anh.
Trong ngày làm việc đầu tiên, nhiều bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Một số bị cáo với vai trò thứ yếu trong vụ án được cấp sơ thẩm tuyên mức án thấp.
Nên có mong muốn được tòa phạt tiền thay vì phạt tù.
Các bị cáo đưa ra nhiều tình tiết mới như tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình khó khăn, lao động chính trong gia đình.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố thêm hai bị can là Bùi Quang Ninh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắc và Huỳnh Văn Toàn.
Nguyên trưởng phòng kinh doanh xuất nhập khẩu công ty.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã phê chuẩn khởi tố vụ án.
Để điều tra sai phạm có liên quan tới hợp đồng cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia.
Gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk.
Nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Văn Đức Lư.
Cựu tổng giám đốc công ty cổ phần cao su Đắk Lắk để điều tra về tội danh trên.
Cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục khởi tố bắt tạm giam ông Võ Tiến Hùng.
Cựu Phó phòng Kỹ thuật Kế hoạch Đầu tư Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên quan đến nhiều đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình, vào đầu tháng 4 năm nay.
Phòng An ninh mạng Công an Đà Nẵng đã phát hiện một đường dây cá độ liên quan đến nhiều đối tượng.
Trong số đó, đáng chú ý nhất là đối tượng.
Phan Võ Nhật Huy, chú quận Hải Châu.
Đây là đối tượng có tiền án và gần đây có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp hai đối tượng khác trong đường dây gồm.
Đỗ Tấn Rin, chú quận Sơn Trà và Lê Viết Nam, chú quận Hải Châu.
Có hành vi tổ chức đánh bạc, đồng thời khởi tố cho tại ngoại hai đối tượng khác về tội đánh bạc.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ năm 2023 đến nay, đường dây này đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ký ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện nghị quyết của Chính phủ.
Liên quan đến nhiệm vụ đảm bảo cung ứng đủ điện và xăng dầu.
Tăng cường tuyên truyền, theo dõi, kiểm tra việc thực hiện các chính sách quy định của nhà nước.
Xây dựng kế hoạch bảo đảm cung ứng đủ điện cho sản xuất kinh doanh.
Sử dụng tiết kiệm điện hiệu quả.
Bên cạnh đó, chịu trách nhiệm toàn diện trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và pháp luật.
Về việc triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả kế hoạch thực hiện quy hoạch điện.
Đảm bảo vững chắc cung ứng đủ điện cho quốc gia và các vùng miền theo dự báo nhu cầu điện hàng năm.
Trình Thủ tướng Chính phủ để xem xét phê duyệt trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Trong đó ưu tiên phát triển các dự án điện sinh khối, điện sản xuất từ rác.
Đặc biệt chủ động xây dựng kế hoạch.
Bảo đảm cung ứng đủ điện cho sản xuất kinh doanh, sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Theo dõi sát diễn biến thị trường, nguồn cung, nhu cầu hàng hóa, nhất là các mặt hàng lương thực.
Thực phẩm, năng lượng và hàng hóa thiết yếu khác để kịp thời có phương án quản lý, điều tiết sản xuất.
Hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định giá cả thị trường.
Trong thông báo về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng sáng ngày hôm nay, ngày 23 tháng 4.
Ngân hàng Trung ương cho biết có hai thành viên trúng thầu, tổng khối lượng trúng thầu là 34 lô.
Tương đương với 3.400 lượng vàng. Giá trúng thầu cao nhất là 81,33 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 81.320.000 đồng một lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu của mỗi thành viên được phép đặt thầu là 14 lô.
Tương đương với 1.400 lượng, khối lượng đấu thầu tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước đầu, giá dự thầu nhà điều hành đưa ra là 10.000 đồng một lượng.
Trong khi bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương với 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn.
Do Ngân hàng Nhà nước công bố, giờ thanh toán tiền mua vàng là trước 16 giờ.
Ngày tổ chức tín dụng doanh nghiệp thanh toán tiền cho ngân hàng nhà nước.
Liên quan tới giá nhà chung cư tăng, số liệu của Hội Môi trường.
Của Hội môi giới bất động sản cho thấy giá căn hộ chung cư tại Hà Nội đầu năm nay.
Đã tăng khoảng 38% so với năm 2019. Vừa qua, Bộ Xây dựng đã có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội kiểm tra, rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đối tượng kiểm tra sẽ là các doanh nghiệp, chủ đầu tư, sàn giao dịch, môi giới.
Đặc biệt là các dự án trung cư có hiện tượng tăng giá bất thường, có biện pháp chấn chỉnh.
Xử lý các hành vi thổi giá.
Làm giá đầu cơ và các hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Ghi nhận trên thị trường cho thấy trong tuần vừa qua, giá trung cư Hà Nội đang có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trước đó, do giá chung cư đang neo ở mức cao nên nhiều người mua nhà đã chuyển hướng.
Tìm kiếm mua nhà đất trong ngõ hoặc ở trung tâm ngoại thành hoặc ngoại thành Hà Nội.
Với mục tiêu thúc đẩy chuyển đổi số trong ngắn hạn và hướng tới hiện đại hóa toàn diện.
Trong dài hạn.
Mới đây thì nhà ga quốc tế Đà Nẵng AHT cùng công ty FPT Software đã tổ chức lễ công bố hợp tác phát triển nhà ga sân bay thông minh.
Tại buổi lễ, hai bên ký kết các thủ tục để ngay trong quý 2 năm 2024 sẽ tiến hành triển khai dự án và dự kiến hoàn thiện.
Đưa vào sử dụng vào tháng 10 năm 2024 với các hạng mục như lắp đặt hệ thống camera AI tại các khu vực làm thủ tục hàng không.
Nhằm đánh giá mật độ đông đúc.
Hỗ trợ bộ phận điều hành phát hiện nhanh các điểm nóng theo thời gian thực và đưa ra các giải pháp hiệu quả.
Triển khai ứng dụng di động mang đến các giải pháp hỗ trợ thông minh như thông báo tình trạng khởi hành, xác định vị trí hiện tại trên bản đồ.
Đây là sự kiện đánh dấu sự hợp tác giữa AHT và FPT Software trên hành trình phát triển mô hình nhà ga sân bay thông minh đầu tiên tại Việt Nam.
Nhằm tối ưu thời gian làm thủ tục và nâng cao trải nghiệm cho hành khách.
Đang thi công những hạng mục cuối cùng và sẵn sàng chờ ngày thông xe vào dịp 30 tháng 4 tới.
Đây là tuyến cao tốc được mong chờ thông xe nhất trong năm nay, bởi sau khi vận hành, công trình này sẽ kết nối thông tuyến cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Nha Trang.
Tuyến đường khai thác không chỉ giúp đường về quê của người dân ngắn lại.
Mà ngành du lịch của hai tỉnh là Khánh Hòa và Ninh Thuận sẽ được hưởng lợi trong thời gian tới, góp phần đáng kể trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Từ đó sẽ giúp cho tỉnh Khánh Hòa thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Trung ương về xây dựng, phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đây là một trong ba dự án cao tốc Bắc Nam được thực hiện theo phương thức đối tác công tư do Ban Quản lý Dự án 85 làm đại diện cơ quan quản lý nhà liên doanh tập đoàn Đèo Cả, công ty 194 làm nhà đầu tư.
Dự án có chiều dài 78,5 km, đi qua 3 tỉnh Khánh Hòa gần 5 km, Ninh Thuận 63 km, Bình Thuận gần 12 km.
Điểm đầu thuộc địa phận xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, điểm cuối thuộc xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Mặc dù có chiều dài ngắn nhất.
Nhưng đoạn qua địa phận tỉnh Khánh Hòa được đánh giá là một trong những đoạn tuyến có điều kiện thi công khắc nghiệt nhất với nhiều đồi núi cao.
Trong đó phải kể đến cầu số 3 là đoạn cầu vắt qua hai ngọn núi ở thung lũng sông Châu, nối liền hai tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận. Quá trình thi công cái dự án và đặc biệt là hai cây cầu thì rất là khó khăn, chỉ có con đường độc đạo, không có đường vào để vận chuyển thiết bị và xe máy, thì chúng tôi phải vừa làm đường.
Vụ vừa bắn đá nổ mìn và vừa vận chuyển các thiết bị vật tư để vào phục vụ thi công. Vượt qua nhiều khó khăn thách thức, sau gần 30 tháng thi công, tất cả các hạng mục cầu đường trên đoạn tuyến 5 km qua địa phận tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Hạng mục quan trọng nhất của công trình là hầm núi Vung dài 2,25 km, gồm hai ống hầm, mỗi ống 3 làn xe, bề rộng hầm 14 m cũng đã hoàn thiện 100%.
Toàn tuyến là nó 78,5 km. Riêng đoạn Khánh Hòa thì là 5 km. Nhưng mà 5 km này là đoạn Khánh Hòa là thi công rất là.
Riêng 194 là thi công rất là cực khổ. Thứ nhất là về nó dính tới những cái đồi đá.
Với đò đá, ba đò đá này là tương đương với là gần 3 triệu khối, là dư thuốc nổ gần 150.000 tấn thuốc nổ.
Nên cái công tác mà vận chuyển thiết bị máy móc cơ giới rất là khó khăn.
Trên toàn tuyến thì hiện tại là đáp ứng được tiến độ là 99% rồi, thì chỉ còn 1-2% để hoàn thiện thôi.
Thời điểm hiện tại, mặt đường đã được trải nhựa, kẻ vạch sơn trắng phân làn.
Trên giải phân cách cứng giữa tuyến có lắp đặt các tấm lưới sắt chống lóa cho tài xế vào ban đêm.
Biển báo và biển chỉ dẫn cũng đã được lắp đặt xong.
Hiện nhà thầu đang tập trung hoàn thiện.
Vệ sinh mặt đường, chuẩn bị thông tuyến vào ngày 30 tháng 4 sắp tới.
Đồng thời hoàn thiện hệ thống giao thông thông minh ITS với nhiều camera quan sát và nhìn rõ các vật thể ở khoảng cách 1 km.
Toàn tuyến được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc Việt Nam với tốc độ tối đa cho phép là 90 km trên giờ.
Với việc đưa vào hoạt động đoạn tuyến Cam Lâm, Vĩnh Hảo, đường đi từ thành phố Hồ Chí Minh tới Nha Trang sẽ có cao tốc xuyên suốt.
Thời điểm di chuyển khoảng từ 4 đến 5 giờ đồng hồ, giảm được một nửa so với di chuyển bằng quốc lộ 1A, góp phần.
Đẩy phát triển kinh tế của các tỉnh có tuyến đường đi qua.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt giữ ba đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thu một thỏi kim loại màu vàng, ba.
Triệu đồng tờ tiền Việt và 116 tờ tiền 100 nhân dân tệ Trung Quốc trùng series và một số tang vật có liên quan.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu phát hiện tài khoản Facebook Lò Thị Họp.
Đăng nội dung bán vàng kèm hình ảnh một thỏi kim loại màu vàng.
Xác minh ban đầu, cơ quan công an xác định tài khoản Lò Thị Họp là nick ảo và nhận định đây là nhiều khả năng là một thủ đoạn lừa bán vàng giả.
Xác lập chuyên án trong 2 ngày là ngày 20 và ngày 21 tháng 4, ban chuyên án đã phá thành công và bắt giữ các đối tượng gồm.
Tẩn Xeo Lụ sinh năm 1986, Vân Văn Sum sinh năm 1984, Đeng Phu Quang tức Đặng Phó Cường sinh năm.
tần xeo lụ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai quốc tịch trung quốc
Tăng vật thu giữ gồm một thỏi kim loại màu vàng có trọng lượng là 1 kg, 350 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Tần Xeo Lụ, cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ 116 tờ mệnh giá 100 nhân dân tệ.
Có cùng một số series nghi là tiền giả cùng một số đồ vật có liên quan.
Chiều ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Dương Văn Bình.
Trú tại thành phố Châu Đốc về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 10 năm 2023, trong lúc Dương Văn Bình đưa Võ Thị Kim Luận, Dương Văn Nam và Phan Thị Trà My nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về đến khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Thì bị tổ công tác của lực lượng biên phòng phát hiện và bắt quả tang.
Quá trình điều tra xác định trong 2 ngày là ngày 17 và ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Đã nhiều lần tổ chức cho Luận, Nam và My xuất cảnh, nhập cảnh trái phép qua lại biên giới Việt Nam và Campuchia để thu lợi bất chính.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Văn Bình 5 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Sắp tới, nhu cầu đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 tăng cao, Vietnam Airlines mở bán nhiều vé hạng phổ thông với mức giá hấp dẫn trong khung giờ tối muộn.
Cụ thể, vé phổ thông tiết kiệm từ 1,7 đến 1,9 triệu đồng trên một vé, đã bao gồm thuế lệ phí cho hành trình thành phố Hồ Chí Minh.
Vé phổ thông tiết kiệm trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Nha Trang, Quy Nhơn cũng được bổ sung.
Trong bối cảnh tải cung ứng giảm do ảnh hưởng của việc triệu hồi động cơ, hãng cũng khai thác hơn 2.000 chuyến bay vào các khung giờ muộn sau 21 giờ hàng ngày.
Trên các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Quy Nhơn để khách hàng có thêm lựa.
trong mối cảnh tải cung ứng giảm do ảnh hưởng của việc triệu hồi động cơ hãng cũng khai thác hơn hai chuyến bay vào các cung giờ muộn sau hai mươi một giờ hàng ngày trên các đường bay giữa thành phố hồ chí minh nha trang nguyên dương để khách hàng có thể tìm hiểu
hãng cũng khai thác hơn hai chuyến bay vào các đường bay giữa thành phố hồ chí minh nha trang nguyên dương để khách hàng có thể tìm hiểu